Ngày 11 tháng 3 tại thành phố Nha Trang, đoàn công tác của Chính phủ do Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình dẫn đầu đã về làm việc với lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa.
Về đề án xây dựng khu kinh tế hành chính Bắc Vân Phong và xây dựng dự án luật đơn vị hành chính.
Kinh tế đặc biệt. Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Khu hành chính kinh tế đặc biệt là do Quốc hội thành lập, trực thuộc Trung ương, để nhà nước kịp thời.
Ban hành các chính sách đầu tư nguồn lực, tháo gỡ các vướng mắc nhằm thúc đẩy hình thành, phát triển.
Các đặc khu nói chung và đặc khu hành chính kinh tế Bắc Vân Phong nói riêng, tỉnh Khánh Hòa tiếp tục.
Nghiên cứu, làm rõ nhu cầu quy mô tổ chức hành chính nhà nước, chính quyền địa phương, hệ thống chính trị.
Để đáp ứng bộ máy quản lý lĩnh vực kinh tế theo định hướng phát triển tại đây. Bên cạnh đó.
Tỉnh Khánh Hòa tiếp tục nghiên cứu, bổ sung, hoàn thiện thêm các cơ chế chính sách đặc thù để phát huy.
Thế mạnh riêng và phù hợp với mô hình đặc khu Bắc Vân Phong theo chỉ đạo của Chính phủ.